Thời gian gần đây, tình trạng thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán karaoke trên địa bàn tỉnh Bình Định diễn biến khá phức tạp.
Qua nhiều vụ việc đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý cho thấy địa điểm sử dụng ma túy để bay lắc đã thay đổi từ nhà riêng, gia đình chuyển sang các cơ sở giải trí.
Đầu tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an huyện Tuy Phước tiến hành kiểm tra quán karaoke tại huyện Tuy Phước, phát hiện 12 thanh niên, trong đó có hai nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 gram ma túy đá cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Những vụ việc thanh niên tụ tập tại quán karaoke để sử dụng ma túy bị.
Hiện như thế này còn xuất hiện khá nhiều ở vùng thôn quê.
Trong thời gian vừa qua thì các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy lợi dụng một số cơ sở kinh doanh có điều kiện, nhất là karaoke để tiến hành sử dụng trái phép chất ma túy thì diễn ra khá phổ biến.
Trong đấy thì chúng tôi trong năm vừa qua chúng tôi phát hiện rất là nhiều vụ là đối tượng là tụ tập đông người.
Nếu như trước đây, người sử dụng ma túy thường lén lút đến nơi vắng người, xa khu dân cư.
Để trốn tránh cơ quan chức năng thì nay đã khác.
Chúng thường chọn quán karaoke để làm nơi tụ tập bay lắc.
Nhóm thanh niên này gồm 9 nữ, 26 nam bị phát hiện bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke vào đầu năm 2022.
Qua test nhanh, có đến 28 người dương tính với ma túy.
Cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy mang vào phòng karaoke để sử dụng.
Và xem đó là một.

cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy mang vào phòng karaoke

cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy mang vào phòng karaoke